Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, từ đêm qua đến giờ bão số 7 tiếp tục di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc và với tốc độ khoảng 10 km một giờ. Đến chiều nay, tâm bão.
Cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 570 km về phía đông bắc. Dự báo trong đêm nay và ngày mai, bão sẽ đổi hướng, di chuyển theo hướng bắc và chậm lại, mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km. Đến 13 giờ chiều mai, vị trí tâm bão ở cách Đài Loan, Trung Quốc khoảng 440 km về phía tây nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão giảm xuống chỉ còn ở mức cấp 8, giật cấp 10. Trong những giờ tiếp theo,
Di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Đến 13 giờ ngày 3 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22,4 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách Đài Loan Trung Quốc khoảng 270 km về phía tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm trên Biển Đông, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên được xác định.
Là phần phía Bắc vị tuyến 15 độ Vị Bắc, phía Đông kinh tuyến 114 độ Kinh Đông.
Riêng ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông, hôm nay tiếp tục có mưa bão, gió mạnh cấp 7, cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12 và khiến cho biển động rất mạnh.
Các tàu thuyền hoạt động trên khu vực Biển Đông cần tiếp tục chú ý và tuyệt đối.
Không đi vào khu vực được cảnh báo là nguy hiểm.
Trở lại với thời tiết đất liền, nằm sâu trong khối khí lục địa với bản chất khô và lạnh.
Hôm nay cũng như 3 ngày tới, Bắc Bộ vẫn duy trì kiểu thời tiết nắng nhiều và khô hanh.
Với sự chênh lệch nhiệt độ.
Ngày và đêm cao, ban ngày nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là 28 cho tới.
Trong khi đó, về đêm do có sự phát xạ nhiệt mạnh vào khí quyển nên nhiệt độ giảm thấp.
Nền nhiệt sẽ ở ngưỡng trời rét với mức nhiệt thấp nhất vào thời điểm nửa đêm và sáng.
Sẽ giao động trong khoảng mười 16 cho tới 19 độ.
Ở miền Trung, trong cả 3 ngày tới tiếp tục phổ biến ít mưa.
Ban ngày nắng chảy dài dọc suốt các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận.
Với mức nhiệt trưa chiều sẽ phổ biến ở khoảng ba mươi cho tới 32 độ.
Thời tiết ổn định.
Riêng đối với các tỉnh phía Bắc của miền Trung, nhiệt độ tranh lệch giữa ngày và đêm duy trì ở mức cao.
Trời xe lạnh về đêm và sáng, thậm chí tại các tỉnh vùng núi của Thanh Hóa và Nghệ An.
Có nơi nhiệt độ sẽ dưới 20 độ nên sẽ ở ngưỡng rét.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ từ nay đến cuối tuần trời vẫn phổ biến ít mưa, ngày có nắng.
Mức nhiệt trưa vào chiều sẽ giao động trong khoảng hai mươi 26 hai mươi 29 độ ở Tây Nguyên.
Và Nam Bộ sẽ giữ mức nhiệt là 31 cho tới 33 độ.
Về đêm và sáng ở các tỉnh miền đông của Nam Bộ sẽ có được trạng thái xe lạnh với mức nhiệt chỉ khoảng dưới 20 độ.
Trong khi đó tại Tây Nguyên, nhiệt độ cũng hạ xuống mức là 16 cho tới.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
recovering liberating phương ẩn bằng fo mrc bhd